Tại tỉnh Đồng Nai, sáng nay 25 tháng 4, lễ giỗ tổ Hùng Vương đã được tổ chức long trọng tại đền thờ Hùng Vương, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Tại buổi lễ đã diễn ra các nghi thức rước bánh chưng, bánh dày từ trung tâm Văn Miếu Trấn Biên về đền thờ Quốc Tổ.
Lễ dâng hương hoa của lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, thành phố Biên Hòa và các tầng lớp nhân dân trong và ngoài tỉnh lên các vua Hùng.
Sau nghi thức dâng hương, ban tổ chức đã tiến hành trao giải cuộc thi kể chuyện các đời vua Hùng, hội thi gói bánh chưng, bánh dày và thi nghệ thuật kết trái cây cho các đơn vị đạt giải cao được tổ chức trước đó vào ngày 24 tháng 4.